Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị vừa tiến hành khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt bị can và lệnh khám xét nơi ở chỗ làm việc đối với Đào Xuân Hùng.
Trú tại thành phố Đông Hà về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban nhân dân phường 5 thành phố Đông Hà.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Quảng Trị chi nhánh thành phố Đông Hà.
Từ kết quả điều tra, cơ quan chức năng xác định Đào Xuân Hùng, cán bộ của văn phòng đăng ký đất đai.
Tỉnh Quảng Trị chi nhánh thành phố Đông Hà đã thiếu trách nhiệm trong quá trình kiểm tra, thẩm định hồ sơ.
Tham mưu xác nhận điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gây hậu quả thiệt hại số tiền 5,3 tỷ đồng cho nhà nước.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai.
Và các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh với số lượng lớn.
Vào lúc 14 h ngày 18 tháng 1 tại khu vực thôn Cầu Thủy, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Tráng Xeo Sình sinh năm 1991.
Quê quán thị trấn Cốc Pài, huyện Xín Mần, hiện đang trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng gồm một bánh dạng khối hình chữ nhật và ba gói ni lông có chứa các viên nén.
Bước đầu Sình khai nhận số tang vật trên là một bánh heroin khối lượng 351,5 gram và 18 viên ma túy tổng hợp.
Khối lượng gần 1,68 kg đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Ngoài ra, cơ quan công an đã tạm giữ một đối tượng khác có liên quan đến đường dây này và vụ án đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Ngày 15 tháng 1 vừa qua, các lực lượng công an tỉnh Phú Thọ, công an huyện Yên Lập và quần chúng nhân dân xã Mỹ Lương, huyện Yên Lập.
Đã bắt giữ thành công đối tượng Lý Văn Vũ ở huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là đối tượng đã dùng súng chống trả lực lượng công an hòng tẩu thoát.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng quân dụng cùng 5 viên đạn và một vỏ đạn.
Đến nay, cơ quan công an đã đấu tranh làm rõ đối tượng Lý Văn Vũ là thủ phạm gây ra hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn hai tỉnh Phú Thọ và Yên Bái.
Đáng chú ý, trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội, Vũ luôn mang theo súng và bình xịt hơi cay, sẵn sàng nổ súng bắn trả khi bị phát hiện hoặc truy đuổi.
Đây là những hình ảnh trích xuất từ camera an ninh của gia đình người dân ở huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Lợi dụng đêm tối, kẻ gian đã đột nhập vào nhà sau, sau đó sử dụng vật cứng đập vỡ cửa kính ô tô, trộm cắp số tiền 46 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, khoảng tháng 1 năm 2024, một số gia đình trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Cũng bị kẻ gian đột nhập vào nhà, sử dụng búa đinh hoặc vật cứng, đập phá cửa kính ô tô, trộm cắp tiền và các tài sản có giá trị khác để trong xe ô tô.
Do thời điểm xảy ra vụ việc vào ban đêm, đối tượng gây án sử dụng nhiều biện pháp che giấu nên việc phát hiện bắt giữ gặp không ít khó khăn.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã có đủ căn cứ khẳng định Lý Văn Vũ chính là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp trên. Tôi đi tìm những nhà dân có điều kiện để xe ở cửa và tôi có dùng đèn pin để soi trên xe xem có tài sản thì tôi sẽ đập để trộm cắp. Bình xịt hơi cay, súng thì tôi mua tôi.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lý Văn Vũ khai nhận đã gây ra hàng chục vụ đột nhập vào nhà dân, đập phá cửa kính xe để trộm cắp tiền.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng khoảng thời gian từ 11 giờ đêm hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau, lang thang trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, tập trung vào các khu dân cư đông đúc, những gia đình có kinh tế khá giả, có xe ô tô để trong sân nhà hoặc ngoài đường.
Lợi dụng lúc các gia đình ngủ say.
Tượng đột nhập vào trong, phá cửa kính xe ô tô rồi trộm cắp tài sản.
Nếu như mà người dân phát hiện đối tượng thực hiện hành vi phạm tội ở trong khu vực gia đình mình, nếu như không có đủ điều kiện để chống trả thì phải liên hệ ngay với cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ trong việc là truy bắt đối tượng.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng Lý Văn Vũ, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lực lượng truy bắt và nhân dân trong vùng, không chỉ thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm, kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm của lực lượng.
Công an tỉnh Phú Thọ, mà qua đó còn góp phần ngăn chặn, không để đối tượng nguy hiểm có điều kiện tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Đào Nguyên Nghị, 42 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tối ngày 13 tháng 9 năm 2022, Nghị liên lạc với một công ty có địa chỉ tại phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê để hỏi thuê xe ô tô cao cấp.
Hôm sau khi nhận xe, Nghị vô tình thấy giấy tờ của chủ xe là chị Phạm Lê Phương Trâm nên đã nảy sinh ý định đem xe đi cầm cố.
Nghị liên lạc với bà Phạm Thị Ngọc Ánh trú tại quận Sơn Trà để thế chấp xe ô tô và mượn 700 triệu đồng thì bà Ánh ra điều kiện phải có cả vợ đến cùng mới cho mượn.
Nghị đồng ý nhưng hôm sau bịa lý do vợ bận việc và đem giấy tờ của chủ xe là chị Trâm nhận là vợ của mình đưa cho bà Ánh để cầm cố làm tin.
Bà Ánh đã chuyển số tiền gần 700 triệu đồng cho Nghị, đến hạn không thấy Nghị trả tiền và cũng không liên lạc được.
Bà Ánh trình báo sự việc với cơ quan công an. Trước hội đồng xét xử, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đào Nguyên Nghị 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây ra nhiều vụ trộm xe trên địa bàn huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Hai đối tượng Trần Minh Tân trú tại thị xã Tịnh Biên và Nguyễn Quốc Điền trú tại huyện Tri Tôn vừa bị công an huyện Tri Tôn bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 19 tháng 1, lợi dụng sơ hở của ông Phạm Văn Thạch để chiếc xe mô tô tại khu vực ấp Tân Trung, xã Tà Đảnh, huyện Tri Tôn không có người trông giữ.
Tân cùng Điền liền đến lấy trộm chiếc xe, bẻ gãy biển số và tìm nơi tiêu thụ.
Đến chiều cùng ngày, khi Tân và Điền điều khiển chiếc xe vừa trộm được đến khu vực thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn thì bị lực lượng công an tuần tra phát hiện bắt giữ cùng tang vật.
Tại cơ quan công an, Tân và Điền khai nhận ngoài việc trộm chiếc xe mô tô của ông Thạnh, hai đối tượng còn thực hiện chót lọt 5 vụ trộm xe mô tô khác trên địa bàn huyện Tri Tôn trong thời gian qua.
Thực hiện kế hoạch phá chuyên án đấu tranh với đường dây mua bán vận chuyển trái phép pháo nổ qua biên giới.
Sáng nay tại khu vực gần cột mốc 106 thuộc địa bàn ấp Tân Lâm, xã Tân Hà, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh, lực lượng phá án bắt quả tang Đỗ Văn Bình, đối tượng chính của chuyên án.
Trú tại huyện Bến Cầu, đang vận chuyển một thùng pháo hoa nổ có trọng lượng 30 kg mang nhãn hiệu nước ngoài từ Campuchia vào Việt Nam.
Tiếp tục khai thác đối tượng và mở rộng chuyên án, lực lượng phá án phát hiện 4 địa điểm có pháo hoa nổ nằm rải rác trong dãy mì và dãy cao su.
Tổng số pháo nổ thu giữ được là khoảng 250 kg. Bình khai nhận vận chuyển số pháo trên cho một người phụ nữ sinh sống tại ấp Tân Lâm, xã Tân Hà, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh để lấy tiền công.
Lực lượng đấu tranh chuyên án đang tiếp tục khai thác mở rộng điều tra và tiến hành các thủ tục xử lý đối tượng và tăng vật theo quy định của pháp luật.

Nguyễn Hạnh Trung, nguyên Giám đốc Sở Y tế, hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh về hành vi nhận hối lộ.
Nguyễn Tiến Nhường, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC về hành vi đưa hối lộ. Đây là kết quả điều tra mở rộng.

Sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước. Phan Văn Bách sinh năm 1975, trú tại phường Trung Tự, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cụ thể, cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Vân Bách về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định.